Sáng 22 tháng 5 tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, sau khi Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo về việc giải trình.
Tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội thảo luận tại đoàn về danh sách đề cử.
Quốc hội tiến hành bầu Chủ tịch nước bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Kết quả, ông Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội khóa 15 thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
được bầu giữ chức chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam nhậm ký hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
2021-2026. Nghị quyết bầu Chủ tịch nước cũng đã được các đại biểu Quốc hội biểu quyết tán thành thông qua.
Ngay sau khi được bầu giữ chức vụ, Chủ tịch nước Tô Lâm tuyên thệ và phát biểu nhậm chức trước Quốc hội.
Dưới đây là tóm tắt tiểu sử Đại tướng Tô Lâm.
Ngày sinh mùng 10 tháng 7 năm 1957, dân tộc Kinh, quê quán xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Thành phần gia đình cán bộ, nghề nghiệp khi được tuyển dụng học sinh.
Ngày được tuyển dụng vào Công an Nhân dân tháng 10 năm 1974, ngày vào Đảng 22 tháng 8 năm 1981.
Ngày chính thức 22 tháng 8 năm 1982. Trình độ được đào tạo, giáo dục phổ thông 10 trên 10.
Chuyên môn nghiệp vụ Đại học An ninh Nhân dân, học hàm học vị giáo sư tiến sĩ, lý luận chính trị cao cấp.
Ngoại ngữ Anh C. Khen thưởng 3 huân chương quân công hạng nhất.
tháng năm hai nghìn mười bốn tháng bảy hai nghìn mười năm tháng mười hai hai nghìn hai mươi
Mười năm tháng 12 2020, Huân chương Quân công hạng 3 tháng 7 năm 2020.
Hai huân chương chiến công hạng nhất tháng 1 năm 2002, tháng 9 năm 2002.
Tám, Huân chương Chiến công hạng nhì tháng 5 2008.
Bảy, Huân chương Chiến công hạng 3 tháng 3 2007.
Bảy, Huân chương Chiến sĩ Vẻ vang hạng 1, 2, 3 tháng 11 2007.
mười năm, Huân chương vì sự nghiệp an ninh Tổ quốc hai nghìn mười tám.
Huân chương tự do hạng nhất của nhà nước Lào.
2017, Huân chương Lao động hạng nhất của.

Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, 12, 13.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, 15.
Cấp bậc hàm đại tướng, tháng 2 2000.
Tóm tắt quá trình công tác của đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
từ tháng mười một nghìn chín trăm bảy mươi bốn đến tháng bảy một nghìn chín trăm bảy mươi
Học viên Đại học An ninh Nhân dân.
từ tháng bảy một nghìn chín trăm bảy mươi chín đến tháng mười hai một nghìn chín trăm tám mươi tám
Cán bộ Cục Bảo vệ Chính trị 1 Bộ Công an.
từ tháng mười hai một nghìn chín trăm tám mươi tám đến tháng năm một nghìn chín trăm chín mươi
Năm 1990, Phó trưởng phòng Cục Bảo vệ Chính trị 1, Tổng cục An ninh Bộ Công an.
từ tháng năm một nghìn chín trăm chín mươi đến tháng sáu một nghìn chín trăm chín mươi ba
1993, trưởng phòng Cục Bảo vệ Chính trị 1, Tổng cục An ninh Bộ Công an.
tháng sáu một nghìn chín trăm chín mươi ba đến tháng năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
1999, Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 1, Tổng cục An ninh Bộ Công an.
từ tháng năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy đến tháng sáu hai nghìn sáu
Sáu, Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 3, Tổng cục An ninh Bộ Công an.
Từ tháng 6 2006 đến tháng 12 2009.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh Bộ Công an.
Từ tháng 12 2009 đến.
Tháng 2 2010, Phó Tổng cục trưởng phụ trách Tổng cục An ninh Bộ Công an.
Từ tháng 2 2010 đến tháng 7 2010, Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh 1 Bộ Công an.
Từ tháng 8 2010 đến tháng 4 2016, Thứ trưởng Bộ Công an. Tháng
1 2011, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11. Tháng
1 2016, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12.
Từ tháng 4 2016 đến nay, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tháng 1 2021, Đại tướng Tô Lâm đảm nhiệm các chức vụ Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương, Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Ủy viên Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Trước đó, Hội nghị Trung ương 9 khóa 13 đã thống nhất rất cao giới thiệu đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng việc Trung ương thống nhất rất cao giới thiệu đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước.
Phát biểu nhậm chức, Chủ tịch nước Tô Lâm cho biết đây là vinh dự, trách nhiệm to lớn, đồng thời là cơ hội để ông cùng Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư dốc toàn bộ tâm sức, trí lực, phụng sự đất nước, phục vụ nhân dân theo con đường mà Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lựa chọn.
phát biểu nhậm chức chủ tịch nước tô lâm cho biết đây là vinh dự trách nhiệm to lớn đồng thời là cơ hội để ông cùng ban chấp hành trung ương bộ chí minh đã lựa chọn